Tiếp tục thông tin về cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, ứng cử viên của Đảng Cộng hòa Nikki Haley đã quyết định ngừng chiến dịch tranh cử.
Sau khi thất bại trước cựu Tổng thống Donald Trump trong ngày bầu cử sơ bộ siêu thứ ba.
Và gần như không còn cơ hội được bầu làm ứng cử viên tổng thống của đảng ra tranh cử vào tháng 11 tới.
Quyết định chính thức dự kiến được bà Haley công bố vào sáng ngày 6 tháng 3 theo giờ Mỹ.
Trước đó, vòng bỏ phiếu sơ bộ trong ngày bầu cử siêu thứ ba đã khép lại với chiến thắng thuộc về cựu Tổng thống Donald Trump.
Trong số 15 bang bầu cử, bà Haley chỉ giành được duy nhất một chiến thắng tại Vermont.
Trước khi từ bỏ cuộc đua, bà cũng đã có chiến thắng tại Washington DC.
Như vậy, hiện tổng số phiếu đại biểu ông Trump đang có trong tay là 995 phiếu.
Tiến gần hơn tới mục tiêu giành 1.215 phiếu đại biểu để chính thức được bầu làm ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa.
Trong đại hội đảng vào giữa tháng 7.